Trần Ngọc Diệu là thành viên trong gia đình có đông anh chị em.
Cha mẹ là người hiền lành, chịu thương chịu khó.
Ngay từ nhỏ, Diệu đã là một đứa trẻ khó bảo, lì lợm.
Bốn tuổi đã bỏ nhà đi lang thang, mặc cho cha mẹ hết lời khuyên can.
Từng nhiều lần vào tù ra tội, nhưng vì bản tính khó đổi, Diệu liên tục phạm tội và trở thành thành phần bất hảo tại địa phương.
Đã không ít lần Diệu muốn sống tốt, kiếm một công.
Không trợ giúp gì được cho mẹ. Vì vậy bà vẫn thường đi mua ve chai kiếm thêm tiền. Kể từ khi bà Hương mất, cụ Hai Nhậm phải sống một mình.
Mỗi lần nhớ đến con, cụ Hai Nhậm đau lòng lắm.
Con tôi mất thì tôi đau đớn dữ lắm cô ơi.
Nhưng mà nó giết nhỏ nhỏ hiền hậu muốn chết luôn.
Nó đâu có làm tội tình gì đâu mà giết nó như vậy.
Công chuyện là tôi kể cho cô nghe là con tôi nó cũng vất vả.
Nó đi cũng đi mua bán để nó sống qua ngày.
Dù đã hơn 90 tuổi, nhưng cụ Nhậm vẫn còn đủ sức khỏe, nấu ngày hai bữa cơm.
Cụ không muốn nhờ đến đứa cháu trai vì cháu trai cụ cũng phải làm ăn để nuôi ba đứa con nhỏ.
Cụ tin rằng cụ phải sống thật khỏe mạnh.
Thì con gái cụ là bà Nguyễn Thị Hương ở Thiên Đàng mới được an ủi.